Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Trọng Gia Bảo, chú tỉnh Hà Tĩnh về tội giết người.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng.
Huyện Nghi Xuân đang làm nhiệm vụ thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán.
Trái phép chất ma túy với một đối tượng khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Tuy nhiên, đối tượng Bảo đã dùng kéo đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu gây trọng thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng người dân tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Đi cấp cứu, đồng thời bắt giữ đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố triệt phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng đặc biệt lớn từ Lào về Đà Nẵng.
Vào chiều ngày 15 tháng 11, tại khu vực gần bến xe trung tâm thành phố, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang.
Nguyễn Văn Cường chú tỉnh Quảng Nam và hai lốc máy.
Bên trong có khoảng 2 viên thuốc lắc, 1 kg ma túy đá và kentamin cùng một gói heroin.
Tại cơ quan công an, Cường thừa nhận vận chuyển thuê số ma túy nói trên về Đà Nẵng cho người đàn ông.
Ở Viên Chăn, Lào với tiền công là 5 triệu đồng. Trước đó đối tượng cũng đã thực hiện vận chuyển chót lọt một vụ khác.
Tại Nghệ An, lực lượng chức năng vừa bắt giữ thành công 3 đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép 80 kg pháo nổ.
Ba đối tượng gồm Võ Đình Mỹ, Ngô Sĩ Nhân và Trần Văn Huyện cùng chú ở tỉnh Nghệ An. Khám xét khẩn cấp nhà ở.
Của các đối tượng tại huyện Diễn Châu và huyện Hưng Nguyên, lực lượng công an thu giữ tang vật là 80 kg pháo nổ.
Các loại, ba điện thoại di động và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Cho đến chiều ngày hôm nay, lũ trên sông Hương và sông Bồ của tỉnh Thừa Thiên Huế đã xuống dưới báo động 3.
Một số tuyến đường của thành phố Huế nước đã rút.
Chính quyền địa phương huy động lực lượng hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, đường xá và sớm ổn định cuộc sống.
Mưa lớn kéo dài những ngày vừa qua khiến cho nhiều khu vực.
Tại Thừa Thiên Huế bị ngập lụt sạt lở đất gây thiệt hại về tài sản, đời sống nhân dân bị ảnh hưởng.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh có hơn 17.500 ngôi nhà bị ngập.
Tại thành phố Huế có khoảng 85% tuyến đường của 36 phường xã bị ngập từ 0,5 đến 1,2 mét.
Đợt mưa lần này khiến một người chết, hai người mất tích và hai người bị thương.
Trong chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng thành phố Huế vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm cháu bé 3 tuổi bị nước cuốn mất tích vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân, các địa phương trên địa bàn tỉnh đã di rời hơn 3.900 hộ dân với hơn 10.000 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Tại Quảng Nam, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây sạt lở chia cắt các tuyến đường tại các huyện vùng cao.
Địa phương đã huy động nhân lực, phương tiện máy móc vận chuyển hàng trăm mét khối đất đá sạt lở, tập trung khắc phục sạt lở trên các tuyến đường giao thông.
Tại huyện vùng cao Phước Sơn, các tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 14E, các tuyến DH.
Đã có nhiều điểm sạt lở với hàng trăm mét khối đất đá.
Tại các điểm sạt lở, lực lượng công an và các đơn vị liên quan tổ chức phân luồng điều tiết giao thông.
huy động phương tiện nhanh chóng khắc phục các điểm sạt lở.
Hiện quốc lộ 14E đã thông tuyến. Tại các huyện vùng cao Nam Trà My, Bắc Trà My mưa lớn kéo dài.
Đã xuất hiện tình trạng sạt lở núi gây ách tắc giao thông ở nhiều điểm.
Toàn huyện Bắc Trà My 19 vị trí sạt lở.
Do mưa lũ còn diễn biến phức tạp nên các địa phương ưu tiên san ủi đất đá tràn xuống nền đường.
Để đảm bảo cho người và phương tiện thô sơ lưu thông tạm thời.
Thời tiết ổn định sẽ giải phóng rứt điểm khối lượng đất đá bị sạt lở.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV.
Liên quan đến hành vi tham nhũng tiêu cực trong quá trình hoạt động cải tạo xe cơ giới.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố thêm 3 bị can.
Để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng gồm Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa, Lê Văn Hòa.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí Thuận Khánh về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Hải.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Phụ trách chi nhánh Long Khánh 6002S để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám xét nơi làm việc và nơi ở của ba bị can để điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ án trên, trước đó vào tháng 5 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bắt tạm giam ông Dương Việt Hồng.
Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Cho đến chiều ngày hôm nay thì lũ trên sông Hương và sông Bồ của tỉnh Thừa Thiên Huế đã xuống dưới báo động 3.
Một số tuyến đường của thành phố Huế nước đã rút.
Chính quyền địa phương huy động lực lượng hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, đường xá để sớm ổn định cuộc sống.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh có hơn 17.500 ngôi nhà bị ngập.
Tại thành phố Huế có khoảng 85% tuyến đường của 36 phường xã bị ngập từ 0,5 đến 1,2 mét.
Đợt mưa lần này khiến một người chết, hai người mất tích và hai người bị thương.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua đã khiến một số tuyến giao thông ở vùng đông huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bị ngập nước.
Đảm bảo an toàn, học sinh tại các xã ở phía đông huyện Tuy Phước và Phù Cát phải nghỉ học do trường bị ngập nước và đường giao thông bị chia cắt.
Mưa lớn trong 2 ngày qua đã làm cho các con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị dâng cao và nhanh.
Có sông đã lên mức gần báo động 3, gây ngập lụt các khu vực vùng trũng tại đồng bằng và một số huyện miền núi.
Tại Quảng Nam, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây sạt lở, chia cắt các tuyến đường ở các huyện vùng cao.
Địa phương đã huy động nhân lực, phương tiện, máy móc, vận chuyển hàng trăm mét khối đất đá sạt lở, tập trung khắc phục sạt lở trên các tuyến giao thông.
Tại Khánh Hòa, vào khoảng 16 giờ ngày hôm nay, đường Nha Trang Đà Lạt quốc lộ 27C đã thông tuyến một bên, các phương tiện lưu thông chậm.
Và hiện nhà thầu bảo trì, duy tu, bảo dưỡng tuyến đường vẫn đang nỗ lực thông toàn bộ tuyến trong đêm nay hoặc sáng mai.
Hiện nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nước đã rút dần, người dân bắt đầu dọn dẹp vệ sinh nhà cửa.
Tuy nhiên trên địa bàn huyện Quảng Điền, nơi có 13.000 ngôi nhà vẫn còn ngập trong nước.
Lực lượng công an vẫn đang nỗ lực giúp đỡ nhân dân ở vùng ngập sâu, cô lập như tiếp tế lương thực thực phẩm, hỗ trợ trong các tình huống nguy hiểm.
Và trên các tuyến đường luôn có mặt các chiến sĩ cảnh sát giao thông trật tự hướng dẫn điều tiết phương tiện bất kể là ngày hay đêm.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại huyện Quảng Điền sẽ thông tin thêm về tình hình tại nơi đây.
Vâng, thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt trên địa bàn huyện Quảng Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là vùng trũng thấp nên tình trạng ngập lụt vẫn còn trên diện rộng.
Trong đêm thì đội cảnh sát giao thông trật tự của công an huyện Quảng Điền vẫn duy trì công tác ứng trực để hỗ trợ giúp đỡ người dân di chuyển qua nhiều tuyến đường.